Thành ủy Hà Nội tổ chức buổi giao ban thông tin báo chí liên quan đến vụ cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Gần 20 ngày sau vụ cháy dẫn tới sự cố hóa chất, sự cố môi trường khiến nhiều người dân lo lắng.
Thành phố Hà Nội đã có thông tin chính thức nguyên nhân vụ cháy cũng như kết quả chỉ đạo xử lý, khắc phục hậu quả.
Theo báo cáo của Công an thành phố, thì nguyên nhân cháy là do sự cố điện ở bảng mạnh điện tử của bóng đèn chiếu sáng, đèn LED.
Tính đến lúc 3 giờ sáng ngày 16 tháng 9 thì đã vận chuyển là 44,68 tấn rác thải nguy hại về nhà máy xử lý rác thải nguy hại.
Tại khu xử lý chất thải Nam Sơn để xử lý, môi trường xung quanh an toàn.
Căng mình chống dịch sốt xuất huyết là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Dịch bệnh sốt xuất huyết đang vào mùa cao điểm tại nhiều tỉnh thành, nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ.
Số ca mắc sốt xuất huyết tăng rất cao so với cùng kỳ và nhiều trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch thì gặp nhiều khó khăn bởi một số người dân thì chưa nhận thức đầy đủ về sự nguy hiểm của bệnh sốt xuất huyết.
Nhiều phụ huynh thì cứ nghĩ là chỉ những trẻ sơ sinh từ dưới 1 tuổi đến 3 tuổi thì mới bị mắc hay là đã bị mắc sốt xuất huyết rồi thì sẽ không tái nhiễm.
Tuy nhiên thì quá trình điều trị cho thấy là kể cả người lớn thì vẫn có nguy cơ mắc sốt xuất huyết.
Liên quan đến việc buông lỏng quản lý.
Trong thí điểm thu phí đỗ ô tô trên 23 tuyến đường qua ứng dụng MyParking ở thành phố Hồ Chí Minh, báo Thanh Niên đặt ra câu hỏi.
Thu phí đỗ ô tô, tiền vào túi ai?
Theo số liệu thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, trong một năm thực hiện thu phí thí điểm trên 23 tuyến đường.
Tổng thu đạt 1,24 tỷ đồng, bình quân đạt 3,44 triệu đồng một ngày.
Nếu như so với mức kỳ vọng ban đầu khi xây dựng đề án là thu bình quân 425 triệu đồng một ngày.
Thì con số hụt thu là khủng khiếp.
Thực tế thì những lỗ hổng bất cập trong thí điểm thu phí đỗ ô tô ứng dụng MyParking ở thành phố Hồ Chí Minh như.
Nhân sự hướng dẫn và giám sát thu phí tại các điểm đỗ xe thiếu nhiệt tình, chưa giám sát chặt chẽ các trường hợp đỗ xe.
Đối chiếu thu phí hay là ý thức của người dân chưa cao khi mà đỗ xe tại các tuyến đường có thu phí nhưng mà lại không chấp hành nộp phí.
Không phải bây giờ mới lộ diện, đã nhiều lần được phản ánh, nhưng ngành chức năng thì cũng đã biết từ lâu.
Nhưng mà thực tế thì vẫn tồn tại suốt.
Thời gian dài. Thưa quý vị, thẩm định sách giáo khoa mới cần điều chỉnh thông tư 33.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân.
Việc triển khai chủ trương một chương trình nhiều sách giáo khoa theo tinh thần nghị quyết 88 của Quốc hội.
Được kỳ vọng sẽ xóa độc quyền sách giáo khoa, huy động các nguồn lực xã hội, tạo môi trường cạnh tranh.
Để có những bộ sách giáo khoa tốt nhất.
Tuy nhiên, qua những tranh cãi về việc bộ sách của giáo sư Hồ Ngọc Đại bị loại ngay từ vòng thẩm định.
Nhiều chuyên gia cho rằng, cách làm thông tư 33 và những quy định chỉ tiêu thẩm định sách giáo khoa.
Của Bộ Giáo dục hiện nay là tư biện, là dựa trên kinh nghiệm và thiếu thực tiễn.
Vì vậy, bên cạnh sự độc lập của Hội đồng thẩm định sách giáo khoa.
Thì cũng cần thêm những kênh ý kiến khác như là lấy ý kiến của giáo viên, học sinh.
Và đánh giá thực tiễn của bộ sách để đảm bảo sự khách quan, công bằng.
Trong khi đó, trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay lại thông tin bắt nhóm người Trung Quốc.
Cho vay qua app ở thành phố Hồ Chí Minh.
Theo bài viết, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao 9 nghi phạm.
Sáu người Trung Quốc và ba người Việt Nam cùng hồ sơ tang vật cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Tiếp tục điều tra hành vi hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi thông qua app, ứng dụng.
Các đối tượng đã mở hai công ty trong tháng 4 và tháng 5 năm 2019 với ngành nghề đầu tư.
Lập trình ứng dụng và tư vấn tài chính.
Tuy nhiên, các công ty này thì lại núp bóng hoạt động tín dụng đen qua app.
Khách vay tiền của công ty thì phải chịu phí dịch vụ là 24% trên tổng số tiền vay.
Thời hạn vay là 6 ngày với lãi suất khoảng 4%.
Nếu chậm hoặc là không trả tiền vay, tiền lãi, tiền phạt thì phía công ty sẽ cho lực lượng đòi nợ.
Đe dọa khủng bố, nói xấu trên mạng xã hội, tạo áp lực để thu nợ.
Trong khi đó, mục điều tra qua thư bạn đọc báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Bán trẻ sơ sinh thai nhi qua biên giới.
Bài đầu tiên trong loạt bài Mua bán người, những hệ lụy khôn lường.
Được đăng tải trên báo Nhân dân.
Bài viết nêu ra tình trạng mua bán bắt cóc trẻ em đã và đang được hình thành tại Việt Nam.
Phát triển rất tinh vi, thậm chí là núp bóng dưới rất nhiều hình thức như là cho và nhận con nuôi.
Đẻ thuê, mua bán trẻ sơ sinh từ khi là thai nhi.
Phía sau những vụ mua bán này là vô vàn nguy hiểm, hệ lụy rình rập phụ nữ mang thai.
Và những đứa trẻ mới sinh.
Trong khi đó, các quy định pháp luật để xử lý loại tội phạm này thì vẫn còn nhiều khoảng trống.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 7 báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.